Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thủ đô Phnom Penh, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia.
Theo lời mời của quốc vương Norodom Sihamoni.
Đón Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Tại sân bay quốc tế Pochentong, thủ đô Phnom Penh.
Về phía Campuchia có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Hoàng cung Kong Som On.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Quan hệ với Thượng viện, Quốc hội và Thanh tra Campuchia Men Sam On.
Cùng nhiều quan chức chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Về phía Việt Nam có Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại Campuchia Vũ Quang Minh cùng đông đảo cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Lưu học sinh, bà con Việt kiều tại Campuchia.
Sân bay Pochentong rực rỡ quốc kỳ Việt Nam và Campuchia.
Khẩu hiệu chào mừng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Sang thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia.
Đại diện các tầng lớp nhân dân Campuchia có mặt tại sân bay, vẫy cờ hoa chào mừng đoàn.
Ngay sau khi đến thủ đô Phnom Penh, lễ đón chính thức Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng được tổ chức trọng thể tại Hoàng cung.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 64 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Sáng nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến thăm và làm việc với Bệnh viện Quân y 175.
Phó Thủ tướng dặn dò.
Các cán bộ, y bác sĩ của bệnh viện cần làm tốt nhiệm vụ, sẵn sàng chiến đấu.
Đáp ứng mọi tình huống xảy ra.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Sau khi thăm hỏi các cán bộ lão thành cách mạng đang được điều trị tại bệnh viện.
Phó Thủ tướng đã đánh giá cao những kết quả mà tập thể Bệnh viện Quân y 175 đã làm được.
Trong suốt 40 năm qua, trở thành một bệnh viện chính quy hiện đại.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ y tế biển đảo, đặc biệt là công tác y tế ở quần đảo Trường Sa.
Bệnh viện đã làm tốt công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Đặc biệt đã triển khai thành công bệnh viện dã chiến tại Nam Sudan.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã trồng cây lưu niệm.
Tại Bệnh viện Quân y 175 và tặng 50 chiếc xe đạp Martin đến quân dân đảo Trường Sa lớn.
Và gia đình các quân nhân của Bệnh viện Dã chiến số 2 thực hiện nhiệm vụ tại Nam Sudan.
Chiều tối nay, Bộ Công Thương đã tổ chức chương trình gặp gỡ các đối tác châu Mỹ năm 2000.
Đây là lần đầu tiên Bộ Công Thương tổ chức gặp gỡ những đối tác trực tiếp tham gia.
Phát triển quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và châu Mỹ.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có gần 200 đại biểu là đại sứ và đại diện cơ quan ngoại giao các nước châu Mỹ.
Trong những năm qua, quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam với các nước châu Mỹ.
Không ngừng được mở rộng và phát triển.
Từ quy mô trao đổi thương mại còn rất.
Khiêm tốn vào những năm 1990 cho đến nay, Việt Nam đã có quan hệ thương mại.
Với tất cả 35 quốc gia trong khu vực, với tổng kim ngạch thương mại hai chiều năm hai nghìn.
Đạt hơn 78 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, xuất nhập khẩu đạt khoảng 58 tỷ usd năm 2015.
Nhập khẩu đạt 20,32 tỷ đô la, tăng 32.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư với các nước khu vực châu.
việt nam đã đàm phán
Việt Nam đã đàm phán và ký kết nhiều hiệp định, thỏa thuận với một số nước trong khu vực.
Đáng chú ý nhất là Hiệp định Thương mại song phương BTA với Hoa Kỳ năm 2000.
Hiệp định thương mại tự do với Chile năm 2000.
Hiệp định thương mại với Cuba ngày 9 tháng 11 năm 2018.
Và hiện đang trao đổi khả năng đàm phán hiệp định thương mại tự do với khối thị trường chung Nam Mỹ Mercosur.
Đặc biệt là Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Với 11 thành viên.
Tuy vậy, Thứ trưởng cũng nêu rõ, cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam và các đối tác châu Mỹ.
Vẫn còn đối mặt với nhiều khó khăn thách thức trong hợp tác làm ăn kinh doanh.
Như khoảng cách địa lý xa xôi, chưa có tuyến vận tải hàng hóa và khách hàng trực tiếp.
Sự khác biệt về ngôn ngữ và việc thiếu thông tin cập nhật về các chính sách thu hút đầu tư nước ngoài.
Ngoài ra cũng cần phải kể đến một số yếu tố khách quan đã và đang gây ra những tác động đa chiều.
Tới trao đổi thương mại giữa Việt Nam với các nước trên thế giới.
Trong đó có thị trường châu Mỹ như là diễn biến phức tạp của thương mại toàn cầu.
Và xu hướng gia tăng của chủ nghĩa bảo hộ tại một số thị trường.
Tất cả những trở ngại và thách thức đó sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến việc thúc đẩy.
Trao đổi thương mại giữa Việt Nam và khu vực này.
Qua đó đòi hỏi nhiều hơn nữa những nỗ lực của chính phủ Việt Nam.
Các cơ quan đại diện ngoại giao và thương mại nước ngoài tại Việt Nam.
Các hiệp hội và cộng đồng doanh nghiệp và toàn thể tất cả các nước trong khu vực châu Mỹ và hôm nay.
Nhiều các quý vị đại diện cho quốc gia của mình đã có mặt tại đây.
Hiện quan hệ Việt Nam châu Mỹ đang đứng trước vận hội to lớn.
Cần nắm bắt để có thể phát triển mạnh mẽ và sâu rộng hơn nữa.
Thứ trưởng nhấn mạnh, Việt Nam mong muốn nâng cao hơn nữa giá trị kim ngạch thương mại.
Và đầu tư với các nước trong khu vực châu Mỹ.
Trong đó tập trung vào các lĩnh vực năng lượng, viễn thông, nông nghiệp kỹ thuật cao.
Vào các ngành công nghiệp có giá trị gia tăng cao.
Hôm nay tại thành phố Đà Lạt.
Ban công tác đại biểu Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã tổ chức hội nghị thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố khu vực miền Đông Nam Bộ.
lần thứ tư nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Chủ đề là kinh nghiệm và giải pháp của Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Trong giải quyết một số vấn đề của người dân địa phương trên lĩnh vực kinh tế xã hội.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tham dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cho rằng.
Thời gian qua, Hội đồng Nhân dân cả nước đã phấn đấu làm tròn chức năng đại diện.
Cho ý chí nguyện vọng của nhân dân, thực hiện tốt nhiệm vụ của cơ quan quyền lực nhà nước ở địa phương.
Nhân dân ngày càng đặt niềm tin vào cơ quan dân cử.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận và chia sẻ kinh nghiệm trong việc phát hiện.
Đưa vào chương trình nghị sự kỳ họp Hội đồng Nhân dân cũng như hoạt động tiếp dân.
Giám sát trong giải quyết một số vấn đề bức xúc của người dân trên lĩnh vực đất đai.
Quy hoạch và môi trường, kinh nghiệm trong xác định vấn đề người dân quan tâm.
Để tăng cường hoạt động giám sát và kinh nghiệm trong tổ chức đối thoại.
Để giải quyết những vấn đề bức xúc của nhân dân.
Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa giao các sở ngành, lực lượng chức năng có liên quan.
Sớm di rời các hạng mục công trình không đúng mục đích tại công viên 23 tháng 9 quận Nhất.
Trả lại mặt bằng để quy hoạch xây dựng lại công viên.
Theo đúng công năng.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải nghiên cứu phương án bố trí tạm bến xe buýt.
Và bãi giữ xe hai bánh đang tồn tại trong công viên.
Sở Văn hóa và Thể thao bàn giao mặt bằng khu sân khấu Sen Hồng.
Trước khi triển khai xây dựng lại công viên.
Sở Quy hoạch Kiến trúc trong quý 1 phải báo cáo kết quả thiết kế quy hoạch chi tiết 1/500.
Công viên 23 tháng 9.
Theo kế hoạch, sau khi được xây dựng lại, quỹ đất mặt bằng của công viên 23 tháng 9.
Chỉ sử dụng đúng mục đích chức năng là công viên cây xanh.
Không được tổ chức các sự kiện như hội chợ, triển lãm hay kinh doanh mua bán.
Công viên 23 tháng 9 có tổng diện tích gần 11 hecta, gồm các khu A, B và C.
Mặt bằng công viên đang được nhiều đơn vị kinh doanh khai thác không đúng công năng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo chấm dứt các hoạt động này.
Chậm nhất đến trước ngày 30 tháng 4 năm 2019 phải di rời các hạng mục công trình ra khỏi công viên.
Hôm nay, theo ủy quyền của Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Bệnh gia súc gia cầm thành phố Hồ Chí Minh, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn thành phố đã tổ chức cuộc họp.
Thông tin về tình hình và triển khai các biện pháp phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày tiêu thụ khoảng 10.000 con heo, tương đương khoảng 750 tấn thịt.
Trong đó, 70% nguồn heo từ các địa phương khác cung cấp.
Thành phố có gần 4.400 hộ chăn nuôi hơn 300.000 con heo.
Trong đó, gần 280 hộ ở Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi, quận 12.
Nuôi hơn 22.
Con heo với thức ăn thừa tận dụng từ các nhà hàng, quán ăn.
Thành phố Hồ Chí Minh là một nơi là tiếp nhận rất là nhiều nguồn sản phẩm động vật từ các nơi đưa vào để tiêu thụ và chế biến.
Cho nên là cũng là một cái nơi tiềm ẩn nguy cơ rất là cao.
Việc mà kiểm soát nguồn gốc chặt chẽ từ các cái tỉnh khác đưa vào.
Đặc biệt là các tỉnh, cái nguồn từ các tỉnh phía Bắc cũng phải làm hết sức chặt chẽ.
Ở đây cái vai trò liên ngành rất lớn.
Cục Quản lý thị trường sẽ là đơn vị chịu trách nhiệm chính.
Phối hợp với lại cơ quan thú y và công an thành phố.
Và cụ thể là đơn vị cảnh sát giao thông để kiểm soát chặt chẽ cái nguồn nhập.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện có 3 địa phương đã xảy ra dịch tả heo châu Phi là Hưng Yên, Thái Bình và thành phố Hải Phòng.
Hiện nay, khoảng 2.000 con heo được vận chuyển từ các tỉnh phía Bắc vào phía Nam.
Nguyên nhân do giá giảm khoảng 20% so với giá heo hơi ở miền Nam.
Trong đó, ước tính có khoảng 200 con heo miền Bắc được đưa vào cơ sở giết mổ của thành phố.
Và khoảng 700 con heo về giết mổ ở Long An rồi chuyển về thành phố tiêu thụ.
Do vậy, theo chỉ đạo hướng dẫn của ngành nông nghiệp.
Thành phố đã ban hành quyết định 122 về kế hoạch 3 tình huống ứng phó với bệnh dịch này.
Cái khâu mà kiểm soát, quản lý. Cái việc thứ hai là thông tin tuyên truyền.
Và cái thứ ba là các giải pháp an toàn sinh học để bảo vệ cây đàn gia súc.
Trong tình huống là chúng ta chưa có cái vaccine để tiêm phòng cho con vật.
Hiện trên địa bàn.
Chưa có dịch nên sẽ thực hiện phương án 1 là phòng ngừa.
Khi dịch xảy ra sẽ thực hiện phương án 2 về kiểm soát vận chuyển, tiêu hủy heo bệnh.
Có chính sách hỗ trợ 38.000 đồng trên 1 kg heo cho người chăn nuôi.
Các quận huyện tìm chọn, chuẩn bị địa điểm để chôn hủy khi có dịch hoặc đốt hủy.
Đặc biệt, hiện nay cần thực hiện 5 không trong phòng chống dịch bệnh này trên địa bàn.
Chuyển sang phần tin tức quốc.
thưa quý vị

Mỹ có thể đạt được những kết quả đôi bên có lợi nếu tiến hành thương lượng trên tinh thần tôn trọng lẫn nhau.
Đây là đánh giá của truyền thông Triều Tiên đưa ra trước thềm hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Theo trang thông tin Meari của Triều Tiên, kể từ khi tuyên bố chung Panmunjom đạt được hồi tháng 6 vừa qua tại Singapore.
Lập trường của Bình Nhưỡng vẫn luôn kiên định, đó là xây dựng mối quan hệ mới song phương.
Thiết lập nền hòa bình vững chắc và lâu dài trên bán đảo Triều Tiên và hướng tới phi hạt nhân hóa hoàn toàn.
Tờ báo cũng cho rằng nếu Bình Nhưỡng và Washington tiếp tục kiên định với mục tiêu ban đầu là gạt bỏ bất đồng.
Xây dựng quan hệ mới như cam kết và hướng tới tinh thần đàm phán đúng mực và thiện chí, giải quyết vấn đề.
Chắc chắn hai nước sẽ đạt được đích đến cuối cùng có lợi.
Đề cập tới những bước đi mà Triều Tiên thực hiện kể từ sau hội nghị thượng đỉnh đầu tiên với Mỹ.
Bao gồm việc ngừng các vụ thử tên lửa và hạt nhân và dỡ bỏ bãi thử hạt nhân.
Bài viết khẳng định những hành động đó đều hướng tới hỗ trợ xây dựng hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Và cho thấy trách nhiệm của Bình Nhưỡng với cộng đồng quốc tế.
Và ngay trước thềm cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều thì Triều Tiên cũng đã đón nhận một tin vui.
Một ủy ban thuộc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã cho phép ba tổ chức quốc tế tiến hành các dự án viện trợ nhân đạo tại Triều Tiên.
Thời gian cho phép tiến hành sẽ kéo dài trong vòng 6 tháng.
Theo đó, Ủy ban cấm vận Triều Tiên thuộc Hội đồng Bảo an đã cho phép ba tổ chức quốc tế được vận chuyển hàng hóa vào Triều Tiên.
Bao gồm Tổ chức Y tế Thế giới WHO cùng hai tổ chức cứu hộ quốc tế của Ireland và Đức.
Theo kế hoạch, WHO sẽ vận chuyển sang Triều Tiên các dụng cụ tẩy rửa, test nhanh phóng xạ và thiết bị viễn thông vô tuyến.
Trong khi đó, hai tổ chức còn lại sẽ vận chuyển lương thực, nước sạch và các vật phẩm liên quan tới sản xuất.
Bảo quản hạt giống. Các vật phẩm sẽ được đưa vào Triều Tiên từ trung tuần tháng này.
Cho tới nay, đã có tổng cộng 15 dự án viện trợ nhân đạo cho Triều Tiên được miễn cấm vận.
Trong đó có dự án của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc, Quỹ Eugene Bell của Mỹ, Hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế.
Thưa quý vị, hôm nay lễ trao giải Oscar lần thứ 91 đã diễn ra tại nhà hát Dolby ở thành phố Los Angeles của Mỹ.
Và sau khi mở màn bằng ca khúc We Will Rock You của ban nhạc Queen, phần trao giải đã diễn ra đầy ấn tượng. Không nằm ngoài dự đoán, bộ phim đen trắng Roma của đạo diễn Alfonso Cuarón đã dẫn đầu danh sách đề cử khi có tên ở tổng cộng 10 hạng mục đã được xướng tên sớm, với giải phim nói tiếng nước ngoài xuất sắc và quay phim xuất sắc. Trong khi đó,
phần trao giải đã diễn ra đầy ấn tượng
Đầu tiên là giải phục trang xuất sắc với hàng loạt trang phục nhiều màu sắc tôn vinh văn hóa châu Phi.
Tiếp đó, phim này cũng nhận giải Oscar về thiết kế sản xuất.
Ở hạng mục cá nhân, sao nữ Regina King đã giành giải nữ diễn viên phụ xuất sắc cho vai diễn trong phim.
Còn nam diễn viên Mahershala Ali được trao giải nam diễn viên phụ xuất sắc trong phim Green Book.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.